Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt kế hoạch thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Nhằm phân công nhiệm vụ, trách nhiệm cho các cơ quan, tổ chức liên quan, quyết định biện pháp chỉ đạo.
Điều hành và các biện pháp khác triển khai thực hiện đầy đủ và có hiệu quả hiệp định này.
Để đạt được mục tiêu, thời gian tới, các bộ, cơ quan ban ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Cần cụ thể hóa và tổ chức triển khai thực hiện những nhiệm vụ cơ bản như tuyên truyền.
Phổ biến thông tin về EVFTA và thị trường của các nước EU, xây dựng pháp luật thể chế.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển nguồn nhân lực, chủ trương và chính sách đối với tổ chức công đoàn.
Và các tổ chức của người lao động tại cơ sở doanh nghiệp, chính sách an sinh xã hội, bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.